Thưa quý vị, Bộ Xử lý thảm họa Afghanistan tiếp tục cập nhật con số thiệt hại sau thảm họa động đất lớn 6,2 độ Richter xảy ra hôm 7 tháng 10 ở tỉnh Herat, tỉnh miền Tây nước này.
Theo đến nay thì số nạn nhân thiệt mạng đã lên tới hơn 2.400 người, trong khi đó hơn 2.000 người bị thương, hơn 1.300 ngôi nhà đã bị hư hại hoặc phá hủy hoàn toàn.
Hiện 10 đội cứu hộ vẫn đang khẩn trương tìm kiếm người mất tích trong các đống đổ nát, song con số thiệt mạng được dự đoán nhiều khả năng còn tăng.
Nhiều giường bệnh đã được bố trí bên ngoài bệnh viện chính ở Herat. Giới chức địa phương đang tích cực phối hợp với các cơ quan viện trợ để cung cấp hỗ trợ nhân đạo cho các gia đình nạn nhân.
Trong đó nhấn mạnh đến nhu cầu hàng hóa thiết yếu như thực phẩm, nước uống, thuốc men, quần áo và lều bạt.
Vấn đề đang trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Khi hệ thống chăm sóc sức khỏe của Afghanistan, vốn phụ thuộc gần như hoàn toàn vào viện trợ nước ngoài, đang chịu sự cắt giảm trong 2 năm qua kể từ khi Taliban nắm quyền.
Cơ quan liên chính phủ về phát triển tổ chức của các nước Đông Phi cảnh báo sự trỗi dậy của các nhóm cực đoan và bất ổn chính trị tại một số quốc gia vùng sừng châu Phi.
Có thể làm suy yếu những nỗ lực giải quyết tình trạng bất ổn, cướp biển và buôn bán ma túy ở khu vực.
Theo cơ quan trên, sự gia tăng khủng bố, cướp biển, cướp có vũ trang và bắt cóc trên biển, cũng như sự thiếu hợp tác an ninh giữa các quốc gia thành viên đã khiến tình hình ngày càng tồi tệ.
Bên cạnh đó là tình trạng buôn bán ma túy, vũ khí, buôn người và vận chuyển hàng lậu. Biến đổi khí hậu, hạn hán cũng đang làm gián đoạn sinh kế khiến nhiều người phải di rời.
Cơ quan liên chính phủ về phát triển kêu gọi tăng cường phối hợp giữa 8 quốc gia thành viên trong bối cảnh tình trạng bất ổn khu vực đang tạo điều kiện cho sự phát triển và gia tăng của chủ nghĩa khủng bố, cũng như sự trỗi dậy của các nhóm cực đoan.
Tiếp tục thông tin liên quan tới tình hình xung đột giữa Israel và Palestine.
Trong phiên họp kín ngày 8 tháng 10, một số quốc gia thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã chỉ trích cuộc tấn công quy mô lớn của phong trào Hamas nhằm vào Israel.
Tuy nhiên, theo giới ngoại giao, diễn biến tại cuộc họp trên cho thấy thiếu sự nhất trí giữa các nước thành viên tại cơ quan này.
Tại phiên họp khẩn của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, các đại diện của Mỹ và Israel đã kêu gọi thể chế đa phương này lên án cuộc tấn công của lực lượng Hamas nhằm vào nhà nước Do Thái.
Tuy nhiên, theo các nguồn tin ngoại giao, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc không xem xét đưa ra tuyên bố chung, chứ chưa nói đến một nghị quyết mang tính ràng buộc.
Trong khi đó, một số quốc gia thành viên, trong đó có Nga, bày tỏ hy vọng.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dành sự tập trung lớn hơn tới các biện pháp giải quyết tình hình hiện nay thay vì lên án Hamas.
Theo thông tin cập nhật mới nhất từ Bộ Y tế Palestine có trụ sở tại dải Gaza ngày 8 tháng 10, số người thiệt mạng vì những cuộc không kích của Israel đã lên tới 413 người và hơn 2.300 người khác bị thương.
Trong khi đó, kênh truyền hình Kan TV thuộc sở hữu nhà nước của Israel đưa tin số người thiệt mạng ở nước này đã lên tới 700 người.
Nhằm thúc đẩy các giải pháp ngoại giao.
Cho cuộc xung đột hiện nay giữa Israel và lực lượng Hamas, ngày hôm qua, lãnh đạo các nước trong khu vực đã tiến hành nhiều cuộc tham vấn song phương để cùng trao đổi quan điểm về tình hình. State-to-state.
Ngoại trưởng Mỹ đã liên tục tiến hành các cuộc điện đàm để thảo luận với một số quan chức các nước tại khu vực Trung Đông nhằm tìm kiếm giải pháp chấm dứt bạo lực tại dải Gaza sau khi xung đột giữa phong trào Hamas và lực lượng Israel nổ ra.
Trong một tuyên bố đưa ra hôm 8 tháng 10, Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định quyết tâm tăng.
Cường các nỗ lực ngoại giao để chấm dứt cuộc xung đột Israel-Palestine và xoa dịu tình trạng leo thang căng thẳng, song khẳng định giải pháp hai nhà nước là con đường duy nhất để đạt được nền hòa bình khu vực.
Cùng ngày, Tổng thống Ai Cập và người đồng cấp Palestine đã có cuộc điện đàm thảo luận về tình trạng leo thang xung đột quân sự giữa Palestine và Israel ở dải Gaza.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh nguy cơ thiếu triển vọng chính trị và xu hướng ngày càng xấu đi của các điều kiện hiện nay đang đe dọa cuộc sống của người dân cũng như an ninh và ổn định trong khu vực.
Ngoài ra, hai bên nhất trí rằng để duy trì sự ổn định bền vững trong khu vực, đòi hỏi phải đạt được một giải pháp công bằng và toàn diện cho vấn đề Palestine dựa trên giải pháp hai nhà nước.
Ngày 8 tháng 10, Nhật báo Haaretz dẫn nguồn tin từ lực lượng phòng vệ Israel cho biết.
Nước này sẽ sơ tán tất cả các cư dân sinh sống ở các thị trấn.
Gần dải Gaza trong 24 giờ tới, trong bối cảnh căng thẳng leo thang chưa từng có giữa Israel và Palestine.
Theo lực lượng phòng vệ Israel, nước này đang huy động hàng chục nghìn binh lính để đối phó với tình hình bất ổn hiện nay.
Trong 24 giờ tới, các binh sĩ có nhiệm vụ sơ tán tất cả các cư dân Israel đang sinh sống tại dải Gaza.
Lệnh sơ tán sẽ được bắt đầu ngay khi các lực lượng an ninh bắt đầu rà soát và đảm bảo không còn sự xuất hiện của bất cứ tay súng Hamas nào.
Trong khi đó, giao tranh vẫn tiếp tục tại thị trấn Cơ.
Gaza, gần dải Gaza. Cho đến nay, các đơn vị Israel đã tấn công 500 mục tiêu của Hamas và kiểm soát nhiều địa điểm do Hamas chiếm giữ.
Những động thái trên diễn ra trong bối cảnh Thủ tướng Benjamin Netanyahu đã tuyên bố tình trạng chiến tranh trên cả nước và kêu gọi huy động lực lượng quân dự bị.
Trước những diễn biến căng thẳng ở dải Gaza, Giáo hoàng Francis kêu gọi các bên chấm dứt bạo lực vì khủng bố và chiến tranh chỉ đem đến thiệt hại cho dân thường vô tội.
Từ châu Phi, Liên minh châu Phi AU cũng kêu gọi ngừng.
Giao tranh để các bên có thể trở lại bàn đàm phán vô điều kiện cho giải pháp hai nhà nước.
Liên minh châu Âu EU cũng hối thúc cộng đồng quốc tế, đặc biệt là các cường quốc đảm bảo quyền lợi cho những người dân cả ở Israel và Palestine.